các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phá án. Công an tỉnh Bình Phước cũng cho biết, trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra sẽ ra quyết định khởi tố vụ án và thành lập ban chuyên án để điều tra, truy xét thủ phạm gây án. Bộ đội Biên phòng Cao Bằng cho biết vừa bắt đối tượng Ma Hạ Thâm sinh năm 1967, quốc tịch Trung Quốc, trú tại xã Kim Long, huyện Long Châu, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc, đang vận chuyển 4 kg ma túy đá.
Cục Phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng chủ trì phối hợp với lực lượng phòng chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan và Phòng phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng Cao Bằng, đồn biên phòng Thị Hoa đã phá án bắt quả tang đối tượng vào trưa ngày hôm qua tại xóm Đông Cầu, xã Thị Hoa, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Tang vật thu giữ gồm 4 kg ma túy đá. Đây là số ma túy được đối tượng vận chuyển từ Trung Quốc về Việt Nam để tiêu thụ. Hiện nay lực lượng chức năng bộ đội biên phòng đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.